Để bảo đảm an toàn thực phẩm trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi và lễ hội xuân năm 2019.
Phục vụ nhân dân đón Tết vui xuân an toàn, bảo đảm sức khỏe.
Ban chỉ đạo liên ngành về an toàn thực phẩm tỉnh Quảng Nam đã xây dựng kế hoạch triển khai.
Và thành lập các đoàn thanh tra kiểm tra liên ngành từ tỉnh đến cơ sở.
Tập trung vào nhóm sản phẩm tiêu thụ nhiều trong dịp Tết và lễ hội.
Và các cơ sở chế biến thực phẩm có nguy cơ mất an toàn thực phẩm cao.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Tại khu vực chợ Tam Kỳ, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Nơi được xem là tập trung những mặt hàng được sử dụng nhiều trong dịp Tết Nguyên đán.
và các cơ sở sản xuất kinh doanh, dịch vụ ăn uống.
Đoàn thanh tra kiểm tra liên ngành về an toàn thực phẩm đã đến từng hộ sản xuất kinh doanh.
Để kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ các hoạt động buôn bán sản xuất tại đây.
Đồng thời, đoàn thanh tra kiểm tra liên ngành cũng tổ chức tuyên truyền.
Giáo dục kiến thức pháp luật về an toàn thực phẩm, nâng cao ý thức cho cộng đồng trong bảo đảm.

Đề ra. Trong đợt này, tỉnh Quảng Nam đã thành lập 3 đoàn thanh tra kiểm tra liên ngành.
Tập trung kiểm tra những cơ sở cung cấp thực phẩm và cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống lớn.
Cũng như các chợ đầu mối, siêu thị, cơ sở thương mại tập trung.
Xuất nhập khẩu thực phẩm tại các huyện, thị xã, thành phố.
Nhằm bảo đảm an toàn thực phẩm trong sản xuất, chế biến, kinh doanh, nhập khẩu và sử dụng thực phẩm.
Theo cái kế hoạch này thì nó có hai cái nội dung.
Một cái nội dung về cái tuyên truyền về cái an toàn thực phẩm đến với cơ sở sản xuất.
Kinh doanh rồi đối với người tiêu dùng.
Và nội dung thứ hai là tổ chức các đợt thanh tra kiểm tra tất cả các cái huyện trọng yếu của trong tỉnh.
Trong đợt này, các đoàn thanh tra kiểm tra liên ngành về an toàn thực phẩm tỉnh Quảng Nam.
Sẽ tập trung đi kiểm tra đến hết tháng 1.
Việc thanh tra kiểm tra về an toàn thực phẩm trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
và lễ hội xuân năm 2019 nhằm phát hiện.
Ngăn chặn xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về an toàn thực phẩm.
Hạn chế ngộ độc thực phẩm và các bệnh truyền qua thực phẩm.
Góp phần giúp cho mọi nhà đón một cái Tết cổ truyền tươi vui và an lành.